Còn tại Hà Nội, một vụ tai nạn thương tâm khác cũng đã cướp đi sinh mạng của một người.
Thông tin từ đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông Hà Nội cho biết.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 3 giờ 45 phút sáng nay giữa xe ô tô với xe máy trên đường Lê Quang Đạo.
Trước cổng Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Thời điểm trên, chiếc xe Ferrari đang lưu thông theo hướng đi Lê Đức Thọ.
Thì bất ngờ tông vào xe máy chưa rõ người điều khiển chạy cùng chiều phía trước.
Cú đâm mạnh khiến người đi xe máy tử vong tại chỗ, xe máy biến dạng, xe ô tô hư hỏng phần đầu.
Hiện công an đang trích xuất camera an ninh dọc tuyến đường để xác minh điều tra nguyên nhân.